và tôi viết có một đêm thôi tôi viết ngày mười bảy đêm mười bảy tôi viết
Của mọi người. Thế và tôi viết có một đêm thôi, tôi viết ngày 17, đêm 17 tôi viết. Cảm động nhất là khi bài hát được phát ở trên làn sóng của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Thì anh em gọi điện cho tôi bảo là này, ở khu 5 với lại ở Tây Nguyên.
Gọi điện ra, các thanh niên gọi điện ra bảo nghe xong cái bài hát ấy.
Chúng tôi muốn ra biên giới phía Bắc.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật liên quan đến vụ hàng trăm cảnh sát.
Về bắt kẻ buôn ma túy ôm súng cố thủ trong xe.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đối tượng cố thủ cuối cùng trên xe.
Là Nguyễn Thành Trung sinh năm 1985, trú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Vừa đầu hàng lực lượng công an.
Như tin đã đưa vào khoảng 15 giờ chiều nay, lực lượng phòng chống ma túy Bộ Công an.
Và phòng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cùng công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện nhóm đối tượng đi trên hai xe ô tô.
Xuất hiện trên địa bàn huyện Hương Sơn có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, các đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc bỏ chạy.
Về phía địa bàn xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Lực lượng công an đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ và đến cuối giờ chiều.
Đã khống chế được một đối tượng đi trên xe ô tô mang biển kiểm soát 81A.
Cùng một bọc lớn nghi là ma túy.
Còn các đối tượng đi trên chiếc xe còn lại không có biển kiểm soát.
Tiếp tục bỏ chạy và đến ngã tư giao cắt ở địa bàn xã Sơn Lâm và Sơn Giang, huyện Hương Sơn.
Thì bị lật nghiêng.
Mặc dù lực lượng công an đã kêu gọi đầu hàng.
Song các đối tượng vẫn cố thủ trên xe cùng với vũ khí nóng.
Lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều động nhiều đơn vị chức năng liên quan.
Tiến hành vây bắt các đối tượng.
Hiện cả ba đối tượng trong vụ án đã bị bắt giữ.
Cùng với hai xe ô tô và vật chứng của vụ.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Ti An ninh tỉnh Savannakhet, Lào.
Phá thành công chuyên án vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn, thu giữ 94.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 14 tháng 2.
Tại huyện Saibuli, tỉnh Savannakhet, Lào.
Cách cửa khẩu quốc tế Lao Bảo khoảng 350 km.
Lực lượng chức năng cả hai nước đã tổ chức bắt giữ.
Một nghi phạm người Lào là Hajiluân Khamkeson.
Chú tại tỉnh Kham Muộn, Lào đang vận chuyển ma túy.
Qua khám xét nhanh, thu giữ tại hiện trường 94 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Các đối tượng trong chuyên án hoạt động rất tinh vi.
Thường xuyên thay đổi vị trí, sử dụng cả súng quân dụng.
Để tấn công lực lượng phá án.
Tuy nhiên, do chuyên án được tính toán rất kỹ.
Dự kiến được tất cả các tình huống.
Nên không có thương vong, tổn thất nào xảy ra.
Hiện ban chuyên án Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục bàn giao đối tượng.
Cùng toàn bộ tăng vật cho ty an ninh tỉnh Savanakhet, Lào.
Và tiếp tục phối hợp đấu tranh mở rộng vụ án.
Truy bắt các đối tượng có liên quan.
Liên quan đến vụ Việt kiều bị tạt acid ở Quảng Ngãi.
Xảy ra vào đêm ngày 9 tháng 2.
Công an huyện Bình Sơn vừa cho biết.
Hiện đơn vị này đang phối hợp với công an tỉnh Quảng Ngãi.
Mở rộng điều tra để sớm tìm ra thủ phạm.
Như tin đã đưa vào tối ngày 9 tháng 2.
Anh Võ Duy Nghiêm.
Quê ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang định cư tại Canada.
Cùng bạn gái là Nguyễn Thị Ngọc Trâm.
Quốc tịch Canada, đang chở nhau đi trên một chiếc xe máy.
Đến khu vực bãi biển Khe Hai.
Thuộc xã Bình Thạnh.
Thì bị hai đối tượng bịt mặt đi trên một chiếc xe máy.
Bất ngờ tạt ca acid vào người anh Nghiêm.
Hai đối tượng còn dùng dao cắt ba nhát.
Vào khớp gối, gân chân của nạn nhân.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Còn chị Trâm do ngồi sau nên bị acid văng trúng.
Do khu vực xảy ra vụ việc rất vắng người.
Không có camera quan sát.
Nên rất khó xác định được đối tượng gây án.
Hiện nạn nhân Nghiêm đã được máy bay riêng.
Do bảo hiểm phía Canada.
Nơi Nghiêm đang sinh sống làm việc.
Đón tại sân bay Đà Nẵng để đưa sang Canada điều trị.
Nhận được tin báo.
Tại địa bàn phường Trung Đô.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An xảy ra vụ gây rối.
Đe dọa tính mạng của người dân.
Thượng úy Nguyễn Đăng Pháp, 25 tuổi.
Được lãnh đạo cử đến giải quyết tình hình.
Và trong quá trình thuyết phục.
Thiếu úy Pháp đã bị một đối tượng.
Dùng dao đâm hai nhát phải nhập viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu.
Vào tối ngày 14 tháng 2.
Khi xuống nhà trọ thuộc khối 1 phường Trung Đô.
Thiếu úy Nguyễn Đăng Pháp và đồng đội.
Thấy một người phụ nữ và một cháu nhỏ.
Bị một người đàn ông tay cầm dao.
La hét đe dọa.
Thiếu úy Pháp đã ra sức thuyết phục.
Để người đàn ông này hạ dao.
Nhưng đối tượng vẫn ngoan cố.
Bất ngờ, đối tượng lao vào thiếu úy Pháp.
Đâm hai nhát, một nhát trúng ngực.
Một nhát đứt động mạch chủ ở đùi.
Được đồng đội sơ cứu, Thiếu úy Pháp.
Sau đó nhập viện trong tình trạng mất nhiều máu.
Đối tượng gây án chống người thi hành công vụ.
Đã bị công an tp Vinh bắt giữ.
Sau khi được cấp cứu, sức khỏe của thiếu úy Pháp.
Đã qua cơn nguy kịch.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương vừa làm rõ đối tượng.
Là nhân viên ngân hàng thương mại cổ phần.
Việt Nam Thịnh Vượng chi nhánh Hải Dương.
gọi tắt là VPBank, trộm cắp của ngân hàng này.
Số tiền lên tới hơn 6 tỷ đồng.
Đối tượng là Phạm Quốc Huy.
Sinh năm 1985.
Trú tại thành phố Hải Dương.
Và là cán bộ của ngân hàng này.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Quốc Huy khai.
Quá trình đi tiếp quỹ máy ATM.
Đã phát hiện một số sơ hở.
Nên đã nảy sinh ý định và thực hiện hành vi trộm cắp.
từ tháng mười năm hai nghìn mười tám
Đến khi bị bắt.
Huy đã thực hiện tổng cộng 5 vụ.
Với tổng số tiền là gần 6,1 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án.
Tiến hành tạm giữ hình sự đối với Phạm Quốc Huy.
Tập trung điều tra, làm rõ.
Và giải quyết vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, núp bóng tiệm cầm đồ.
Đối tượng Trần Ngọc Bính trú tại huyện Đắk Song.
Đã thực hiện hành vi cho vay.
Với lãi suất từ một trăm.
Đến 360% một năm.
Với hành vi này, Bính vừa bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, đầu năm 2000.
Bính đứng ra mở tiệm cầm đồ.
Số 39 tại thôn 1.
Xã Trường Xuân nhằm mục đích để hoạt động.
Cho vay nặng lãi rồi thuê hai đối tượng khác.
Về phụ giúp mình trong việc.
Thực hiện các hoạt động cho vay nặng lãi. Thì đầu năm đến cuối năm nay là em cho vay khoảng gần 1 tỷ. Thì trong hoạt động là em làm là người dân có tuyên.